Đang thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh, một cán bộ thuộc tiểu đoàn 3 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên.
Nhận được tin bố ruột đang ở Nghệ An mất.
Người chiến sĩ càng nặng lòng hơn khi quê nhà đang bị ảnh hưởng bởi mưa lũ mà không thể về thăm nhà.
Thắp hương cho bố vào thời điểm này vì nhiệm vụ nơi tuyến đầu chống dịch.
Chiều 18 tháng 10, đại diện Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Ban chỉ huy Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên.
Công an tp Hcm và lực lượng chức năng của huyện Bình Chánh đã đến thắp hương ở bàn thờ vọng lập gần chốt kiểm soát dịch.
Trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương và động viên đại úy Hồ Minh Chiến khi bố ruột của đồng chí Chiến ở Nghệ An ra đi đột ngột vì bệnh hiểm nghèo.
chiều mười tám tháng mười đại diện bộ tư lệnh cảnh sát cơ động ban chỉ huy trung đoàn cảnh sát cơ động ban chỉ huy trung đoàn cảnh sát cơ động